Theo VTC News, để có được bước tiến dài tạo nên buổi bình minh chinh phục vũ trụ của loài người.
Tất yếu phải thực hiện các thí nghiệm.
Và động vật là đích mà giới khoa học nhắm đến để đo tác động của không gian lên sinh vật sống trước tiên.
Chú chó Laika, giống chó lai giữa Husky và Spitz.
Được Liên Xô lựa chọn để thực hiện sứ mệnh bay vào không gian lần đầu tiên trong lịch sử nước này.
Laika thực chất là một con vật sống vô chủ, sống lang thang trên khắp đường phố Moscow.
Và sau đó nó được các nhà khoa học nhận về nuôi và đối xử với nó tốt nhất có thể.
Vì họ biết rằng một ngày nào đó, con vật nhỏ này sẽ phải hy sinh vì khoa học.
Trước khi nhận nhiệm vụ bay vào vũ trụ.
Chó Laika đã trải qua một quá trình đào tạo ngắn ngày cùng hai con chó khác.
Ngày 3 tháng 11 năm 1957, Laika nhận sứ mệnh lịch sử của mình lên tàu Sputnik 2 và được phóng vào không gian.
Không lâu sau, khi Sputnik 2 được phóng đi, các nhà khoa học Liên Xô đã phải thừa nhận rằng.
Do các thiết bị đổ bộ chưa kịp hoàn thiện.
Nên tàu Sputnik 2 đã được xác định là sẽ thực hiện chuyến bay thử nghiệm cảm tử.
Điều đó có nghĩa là số phận của Laika đã được định đoạt ngay từ đầu.
Nó sẽ chết và bị thiêu cháy cùng với con tàu khi quay trở lại bầu khí quyển trái đất.
6 ngày sau thời điểm phóng vệ tinh, trái đất hoàn toàn mất liên lạc với tàu Sputnik 2.
Các thông tin do cơ quan nghiên cứu vũ trụ Liên Xô cung cấp vào thời điểm đó cho thấy.
Laika đã sống tới ngày thứ tư của chuyến du hành.
Sau 163 ngày bay vòng quanh quỹ đạo trái đất, ngày 14 tháng 4 năm 1958.
Sputnik 2 đã mang theo xác của Laika đã rực cháy trên đường trở về trái đất.
Kết thúc xuất sắc sứ mạng tiên phong của mình.
Theo đó, những cảm biến gắn trên cơ thể của Laika đã ghi nhận rằng.
Ngay sau khi khoang lái đạt vận tốc 28.968 km trên giờ.
Nhịp tim của Laika đã tăng gấp 3 lần bình thường do nóng, sợ hãi và căng thẳng.
Và sau khoảng từ 5 đến 7 giờ trên quỹ đạo.
Trạm kiểm soát mặt đất đã không nhận được.
Thêm bất cứ một tín hiệu sống nào của Laika.
Về nguyên nhân xảy ra cái chết của Laika, các nhà khoa học đều nhất trí rằng.
Laika đã chết do hoảng sợ quá độ khi Sputnik 2 ở vào tình trạng không trọng lực.
Bên cạnh đó, trục trặc của hệ thống điều hòa đã khiến nhiệt độ khoang lái.
Tăng cao quá ngưỡng chịu đựng của cơ thể sống.
Mặc dù không có cơ hội sống sót trở về, nhưng sự hy sinh của Laika không thể uổng phí.
Bởi nó đã giúp chứng minh một điều quan trọng.
Đó là sinh vật sống có thể tồn tại trong tình trạng không trọng lực ngoài không gian.
Và cũng chính chuyến bay của Laika đã mở đường cho việc chuẩn bị phóng tàu có người lái không lâu sau đó.
Cũng như đem lại cho các nhà khoa học những số liệu đầu tiên về việc.
Các sinh vật sống phản ứng như thế nào trong môi trường vũ trụ.
Rút kinh nghiệm từ Sputnik 2 ngày 14 tháng 4 năm 1961.
Liên Xô đã phóng thành công tàu Phương Đông 1 đưa Yuri Gagarin.
Phi công vũ trụ đầu tiên của loài người lên quỹ đạo.
Đánh dấu sự mở đầu cho kỷ nguyên chinh phục vũ trụ của.
Nhân loại. 50 năm sau khi xác Laika được hỏa thiêu trong bầu khí quyển.
Người Nga đã dựng lên một tượng đài tưởng niệm gần một trạm nghiên cứu quân sự.
Bên đại lộ Petrushko Razumovsky ở Moscow, nơi từng chuẩn bị cho chuyến bay của Laika.
Bức điêu khắc là tác phẩm của nghệ sĩ Pavel Medvedev.
Với hình tượng Laika nằm trên một bàn tay con người giống với hình tên lửa.
Có lẽ mang ý nghĩa rằng nó sẽ nâng bước Laika đi về phía các vì sao.
Tiểu hành tinh lớn hơn tháp Big Ben, mạnh hơn bom hạt nhân sượt qua trái đất.
Theo Infonet, tiểu hành tinh có kích thước hơn tòa tháp Big Ben do nhà thiên văn học người Mỹ.
Caroline S. Shoemaker phát hiện khi quan sát đài thiên văn Palomar vào ngày 28.
Tháng 11 năm 1994. Trung tâm Nghiên cứu Vật thể gần trái đất cho biết tiểu hành tinh 1994 WR12.
Liệt vào danh sách rủi ro tác động hành tinh từ năm 2000.
Tuy nhiên, kể từ đó, mức độ đe dọa của nó đã giảm dần sau nhiều lần quan sát.
1994 WR12 có kích thước khoảng 131 mét.
Nếu va vào trái đất, sẽ tạo ra một vụ nổ tương tự hơn 77 megaton TNT.
Mạnh hơn 1/2 lần so với Tsar Bomba, vũ khí hạt nhân lớn nhất từng được thử nghiệm.
Tiểu hành tinh sẽ đi qua trái đất ở khoảng cách 6 triệu km.
Do vậy, hành tinh xung quanh vẫn an toàn.
Để tránh những lo ngại về an toàn cho trái đất, hiện tại.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA đang tiến hành thử nghiệm sứ mệnh DART.
Có nhiệm vụ làm chuyển hướng tiểu hành tinh.
Nguy cơ gây hại cho hành tinh.
Đây là thử nghiệm đầu tiên về công nghệ mới nhằm ngăn chặn các vụ va chạm trong tương lai.
Một số ý kiến cho rằng tiểu hành tinh va vào trái đất trong quá khứ.
Chính là nguyên nhân dẫn đến việc khủng long tuyệt chủng.
Vì vậy, việc nghiên cứu theo dõi tiểu hành tinh gần trái đất.
Vẫn là một trong những nhiệm vụ quan trọng của các nhà khoa học.
Theo dự kiến, DART có thể đấm một tiểu hành tinh đi chệch hướng.
Kỹ thuật tác động động học làm thay đổi chuyển động của một tiểu hành tinh trong không gian.
Nếu thành công, các nhà khoa học có thể thay đổi quỹ đạo của bất kỳ mảnh vỡ nào.
Trong vũ trụ một cách hiệu quả, đánh bật tiểu hành tinh lớn ra khỏi con đường của chúng.
Trước khi nó gây ra nguy hiểm.
Kể từ năm 1968, các nhà khoa học đã theo dõi hơn 1.000 tiểu hành tinh.
Đã đi qua gần hành tinh bằng cách sử dụng radar.
Kỹ thuật này cho phép cơ quan vũ trụ lập bản đồ chính xác quỹ đạo.
Kích thước và hình dạng của những tảng đá không gian.
Thông qua kính thiên văn, NASA cũng đã phát hiện ra 27.323 tiểu hành tinh.
Có thể gây nguy hiểm cho trái đất.
Chỉ dưới 10.000 trong số này có kích thước khoảng 140 mét.
Và 891 có kích thước hơn 1 km.
Nhiếp ảnh Israel chụp được khoảnh khắc hiếm của đàn chim sao đá.
Theo Dinh, hiện tượng mà nhiếp ảnh gia người Israel Albert Kesset.
Chụp được gọi là murmuration, xảy ra khi hàng nghìn con chim sáo đá.
Bay theo đàn và tạo nên những hình thù đặc biệt, theo BBC.
Ông Kesset đã đăng bức ảnh này lên mạng xã hội.
Hình ảnh mà bầy chim tạo thành trông giống như một chiếc thìa.
Đang bị uốn cong phần cán.
Những bức ảnh của Keshet thu hút sự chú ý của ảo thuật gia Israel lừng danh.
Uri Geller có năng lực uốn thìa hiếm thấy.
Ông Güler thậm chí còn lồng khung cho bức ảnh và treo trong bảo tàng của mình.
Nhiếp ảnh gia Kesset chụp được bức hình nói trên đến một địa điểm.
Ở phía bắc thung lũng Jordan với mong muốn ghi lại hình ảnh.
Của các loài thực vật và chim hoang dã.
Khi ở trong thung lũng để tìm kiếm loài chim, tôi đã bắt gặp đàn chim sao đá.
Tôi lưu lại đó khoảng 5 hay 6 tiếng đồng hồ, quan sát và theo dõi chúng.
Để chụp những bức hình đẹp.
Ông Kesset nói với BBC.
Top 5 loài động vật nguy hiểm nhất thế giới tự nhiên.
Theo doanh nghiệp Việt Nam, những loài động vật nguy hiểm nhất thế giới tự nhiên.
Hóa ra không phải những loài động vật ăn thịt có hàm răng sắc nhọn như cá mập.
Sư tử hay gấu.
Chúng có thể chỉ lớn hơn bằng ngón tay của chính bạn.
Nhưng có thể đem lại cái chết nhanh chóng và đau đớn.
Sau đây là danh sách 5 loài động vật nguy hiểm nhất thế giới tự nhiên.
Thứ nhất, sứa hộp.
Có nhiều loài sứa hộp ngoài tự nhiên, trong đó có rất nhiều loài nguy hiểm đối với con người.
Sứa hộp ong biển là loài nguy hiểm nhất.
Đây là loài động vật trông có vẻ không đáng sợ lắm.
Nhưng nọc độc của chúng có thể làm chết người nhanh chóng.
Những nạn nhân bị sứa hộp chích sẽ có những triệu chứng là nôn mửa.
Đau đầu, kích động, toát mồ hôi, nhịp tim nhanh và huyết áp tăng nhanh.
Nạn nhân có thể sẽ tử vong nếu không được cấp cứu kịp thời.
2. Ốc nón.
Một loài sinh vật biển khác mà chúng ta phải cảnh giác đó là ốc nón.
Bạn có thể dễ dàng nhầm lẫn nó với một loài ốc khác và nó cực kỳ nguy hiểm.
Chỉ cần vài giọt nọc độc của nó có thể giết chết 20 người trưởng thành.
Nếu không có huyết thanh, người bị trích gần như chắc chắn sẽ tử vong sau vài phút.
Do nọc độc hoạt động nhanh, ốc nón còn được gọi là ốc thuốc lá.
Nghĩa là nếu một con chích bạn, bạn có đủ thời gian đủ để hút một điếu thuốc trước khi chết.
3. Rắn mamba đen.
Rắn mamba đen có thể trông ít đáng sợ hơn rắn hổ mang, nhưng nó nguy hiểm hơn rất nhiều.
Nó có thể tấn công rất nhanh và thường xuyên đuổi theo nạn nhân của nó với tốc độ đáng kinh ngạc.
Nó thường xuyên làm điều này mà không cần ai khiêu khích.
Thứ tư là trâu rừng châu Phi.
Trâu rừng là một cư dân đặc biệt hung hăng của vùng đồng cỏ châu Phi.
Chúng có thể tấn công bất kỳ ai mà không cần bị khiêu khích.
Trâu rừng châu Phi có lực húc cực lớn và tốc độ húc lên đến 40 dặm trên một giờ.
Ngay cả khi đã bị bắn vào tim, loài sinh vật này vẫn sẽ cố gắng húc cho đến chết.
Trong tự nhiên, con trưởng thành thường xuyên tấn công các loài thú săn mồi lớn như sư tử.
Thứ năm là kiến Siafu.
Kiến Siafu còn được gọi là kiến lái xe.
Chúng có thể không có nọc độc nguy hiểm hay thân hình to lớn.
Nhưng chúng cực kỳ nguy hiểm ở sự đoàn kết đáng kinh ngạc.
Nếu bạn giết chết một con kiến Siafu, một lúc sau sẽ có khoảng 50 triệu con kiến vây quanh bạn.
Những chiếc càng cứng và khỏe của chúng sẽ cực kỳ đau đớn nếu.
Vào da thịt, ngay cả khi bạn đã xé con kiến ra làm đôi, chiếc càng vẫn bám rất chắc chắn.